Tiếp tục thông tin phòng chống dịch bệnh tại phía Nam, giai đoạn này tỉnh Đồng Nai vừa xét nghiệm diện rộng.
Vừa đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng Covid-19.
Sở Y tế tỉnh chỉ đạo nghiêm cấm tất cả các cơ sở y tế trên địa bàn từ mới dịch vụ.
Để thu tiền của các đơn vị tổ chức cá nhân đến tiêm chủng.
Trước đó, Sở Y tế Đồng Nai nhận được phản ánh về một số cơ sở tiêm chủng có hiện tượng tiêm dịch vụ.
Với mức tiền từ 1 đến 2 triệu đồng.
Để đảm bảo việc tiêm chủng vaccine theo nguyên tắc bình đẳng, công bằng, công khai, minh bạch.
Sở Y tế Đồng Nai yêu cầu tổ chức tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng.
Phải theo đúng nghị quyết số 21 của chính phủ về mua và sử dụng vaccine.
Tập trung nhân lực đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng đảm bảo an toàn hiệu quả.
Tăng diện bao phủ và theo đúng chỉ đạo của chính phủ về việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Người đứng đầu các cơ sở y tế trong và ngoài công lập phải thường xuyên kiểm tra.
Giám sát quy trình tiêm chủng, các quy định về phòng chống dịch.
Đặc biệt nghiêm cấm việc thu tiền của người dân trong quá trình tiêm chủng với bất kỳ hình thức nào.
Nếu để xảy ra sai phạm, giám đốc các cơ sở phải chịu trách nhiệm trước Sở Y tế và trước pháp luật.
Từ ngày hôm nay 23 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh bước vào cao điểm 2 tuần giãn cách xã hội.
Với nhiều siết chặt ở mức cao nhất.
Theo thống kê, mỗi ngày thành phố cần hơn 10,9 nghìn tấn thực phẩm.
Do đó, Sở Công Thương phải phối hợp với các lực lượng đoàn thể.
Thực hiện mọi biện pháp để đảm bảo tiêu dùng thiết yếu cho 9,4 triệu người dân.
Sở Công Thương thành phố thống kê thêm, trung bình một tuần.
Người dân thành phố cần khoảng hơn 76.700 tấn thực phẩm.
Trong đó 15 ngày tới thì cần khoảng 164.460 tấn.
Tương tự, nhu cầu nước uống khoảng 19 triệu lít mỗi ngày.
Các mặt hàng phòng chống dịch như khẩu trang là hơn 628.900 cái mỗi ngày.
Để tổ chức cung ứng và đảm bảo lượng hàng hóa được vận chuyển vào thành phố.
Ủy ban nhân dân tp hcm yêu cầu mạng lưới cung ứng hàng hóa tăng cường thu.
Mua, vận chuyển lương thực thực phẩm về thành phố. 194 trên 234 chợ truyền thống là ngưng hoạt động. Có nghĩa là mình đang hoạt động 40 chợ nha. 168 trên 2.895 cửa hàng tiện lợi ngưng hoạt động. 9 trên 106 siêu thị ngưng hoạt động.
Lực lượng cảnh sát cơ động của Bình Dương để làm thế nào giúp cho Đảng, nhà nước.
Cũng như là cái tỉnh ủy, ủy ban là kiểm soát cái tình hình dịch bệnh trên địa bàn của cái tỉnh Bình Dương.
Để sớm đi vào cái ổn định trong cuộc sống của người dân cũng như là các doanh nghiệp trên địa bàn của tỉnh.
Toàn bộ cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ.
Đã được trang bị đầy đủ công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ.
Đây là hoạt động hưởng ứng lời kêu gọi của Tổng Bí thư.
Chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và lãnh đạo Bộ Công an về huy động tổng lực phòng chống dịch COVID-19.
đến nay địa bàn tỉnh bình dương đã được tăng cường tám trăm năm mươi cán bộ chiến sĩ
Tỉnh Bình Dương sớm khắc phục ổn định lại tình hình, đảm bảo đẩy lùi dịch bệnh Covid-19. Chúng tôi ra đi với tinh thần quyết tâm cao, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ để trả lại cuộc sống bình yên, bình như thường ngày cho bà con nhân dân trên địa bàn. Đến nay, địa bàn tỉnh Bình Dương đã được tăng cường 850 cán bộ chiến sĩ thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Trung Bộ, Nam Trung Bộ và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ.
Thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động Bộ Công an đã có mặt tại Bình Dương để sẵn sàng nhận nhiệm vụ.
Thời tiết nắng nóng và khó khăn.
Thì cán bộ chiến sĩ chúng tôi luôn
hoàn thành tốt nhiệm vụ
Trong thời gian tới, tôi thay mặt 200 cán bộ chiến sĩ xin hứa sẽ cùng các lực lượng khác.
Đóng quân trên địa bàn tỉnh Bình Dương và lực lượng cảnh sát cơ động bọn tôi.
Sẽ luôn đoàn kết thống nhất và hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Ngoài lực lượng cảnh sát cơ động, Bộ Công an cũng đã điều động hàng ngàn lượt cán bộ chiến sĩ.
Từ các đơn vị nghiệp vụ chi viện cho các tỉnh thành phía Nam.
Để đạt hiệu quả cao nhất trong công tác phòng chống dịch bệnh và đảm bảo an ninh trực tự.
Thì không phải kiểm tra tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Quy định này đã được áp dụng trong thời gian vừa qua.
Mục tiêu là đảm bảo thuận lợi cho lưu thông vận chuyển hàng hóa phục vụ chống dịch.
Sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Và liên tục trong những ngày qua, lực lượng chức năng của quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đã tăng cường các chốt trực kiểm soát 24 trên 24 giờ liên tục 7 ngày trong tuần.
Tại khu vực cảng Hà Nội.
Nằm trên địa bàn phường Thanh Lương, một trong những điểm nóng về hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Của thành phố để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Khu vực vận chuyển hàng hóa tại cảng Hà Nội.
Tại đây, chốt kiểm soát được bố trí trực 24 trên 24 giờ.
Tất cả các phương tiện ra vào đều được kiểm tra đầy đủ giấy tờ theo quy định phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt, có không ít phương tiện không đủ điều kiện đã phải quay đầu.

Và điểm kết thúc là ở Phù Ninh, Phú Thọ.
Thì là nó không có cái thể hiện ở trên luồng xanh là anh được vào cảng.
Thế nên là xe của anh là anh em công tác chống dịch ở đây là yêu cầu anh quay đầu.
Của anh là không có là vào trong.
Không có địa chỉ ở trong cảng Hà Nội đây anh ạ.
Nên là xe mình không đạt tiêu chuẩn để vào trong cảng.
Cảng Hà Nội là một trong những đầu mối lớn cung cấp hàng hóa cho thủ đô.
Hơn nữa, đây cũng là điểm trung chuyển đi nhiều địa phương.
Nên hàng ngày lượng xe ra vào cảng rất lớn.
Với những xe đã được cấp giấy nhận diện, lực lượng thanh tra giao thông sử dụng điện thoại quét mã QR.
Toàn bộ thông tin về lái xe, lộ trình di chuyển, mặt hàng vận chuyển đều được kiểm tra.
Để đảm bảo kiểm soát và xử lý triệt đề các vi phạm.
Chính quyền địa phương đã phối hợp với đơn vị quản lý cảng chỉ để lại một lối ra vào.
Đây cũng là xuất phát từ nhu cầu vận chuyển hàng hóa.
Cũng có nhiều lái xe cũng biết mình không đủ điều kiện.
Thế nhưng mà vẫn cứ vận chuyển hàng hóa vào với cái mong muốn là có thể được thông cảm cho qua.
thế nhưng mà với chúng tôi chúng ta thống nhất trong lực lượng liên ngành
Cũng thực hiện nghiêm túc cái quán triệt của đồng chí giám đốc sở cũng như đồng chí trưởng công an quận.
Đối với những phương tiện mà không đủ điều kiện thì kiên quyết không cho vào khu vực cảng Hà Nội.
Vì nếu như mà chỉ xảy ra một trường hợp ở đây thì chắc chắn khu vực cảng sẽ phải đóng cửa.
Và như vậy thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến hoạt động vận chuyển hàng hóa của Hà Nội.
Qua cái việc mà kiểm tra rà soát đối phương tiện và kể cả các cái kho, cái nơi đến của cái phương tiện.
Chúng tôi cũng kiểm tra, rà soát và đối với cơ sở mà chưa chấp hành tốt các quy định về công tác phòng chống dịch.
Ủy ban nhân dân phường ra quyết định xử phạt và ra thông báo đình chỉ hoạt động kinh doanh.
Chúng tôi đã ra thông báo đình chỉ hoạt động kinh doanh 15 kho hàng tại đây.
Đối với những kho hàng nào mà đủ điều kiện thì Ủy ban nhân phường sẽ phê duyệt cái phương án phòng chống dịch.
và yêu cầu thực hiện cái kinh doanh thôi đúng với phương án
Bên cạnh đó, để bảo đảm việc các phương tiện lưu thông an toàn, không gây ùn ứ tại khu vực.
Lực lượng chức năng cũng đã bố trí thêm các cán bộ tổ chức kiểm tra các phương tiện từ bên ngoài.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo các lái xe và doanh nghiệp cần tuân thủ nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Bởi hiện nay các quy trình đã khá thuận lợi cho lưu thông vận chuyển.
Thế nhưng ngược lại, mức phạt cũng sẽ khá là cao với những vi phạm.